Oresol được biết đến là một loại thuốc bù nước và các chất điện giải bị mất.
Thế nhưng hiện nay trên thị trường đã xuất hiện một số loại thực phẩm chức năng.
Được quảng cáo là có tác dụng bù nước điện giải, thậm chí là còn tốt hơn cả Orizon thông thường.
Nhưng trên thực tế thì lại gây nguy hiểm đến tính mạng của trẻ.
Sau 2 ngày tiêu chảy, điều trị tại nhà nhưng không tiến triển.
Em bé này được đưa tới khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Tới đây chị Trịnh Huyền Nga, mẹ cháu mới tá hỏa phát hiện.
Loại Orezon mua bù nước cho con là thực phẩm chức năng chứ không phải thuốc như chỉ dẫn. Lúc đấy mình không để ý, vẫn tên gọi là Orezon thì thấy nó có vị cam, vị chanh hoặc là vị dâu, có ba vị đấy. Thì mình cũng nghĩ đấy là do là của trẻ em thì nó có làm như thế để cho trẻ em dễ uống thì nó thơm.
Đáng nói là cả ba trẻ này đều uống thực phẩm chức năng giống orezon.
Xem xét mẫu thực phẩm chức năng mà phụ huynh mang tới cùng tên gọi orezon.
Nhưng liều lượng các thành phần của nó lại khác so với công thức do Tổ chức Y tế Thế giới ban hành.
Bây giờ khi người ta sản xuất oresol, người ta cho cái lượng đường và lượng muối ở trong đấy ít hơn so với ngày xưa.
Thế thì bây giờ các nhà sản xuất thực phẩm chức năng lại cứ lấy cái công thức cũ, gọi là oresol cũ ngày xưa.
Uống như thế cái lượng đường nó nhiều và lượng muối nó nhiều như thế thì có thể nó sẽ gây ỉa chảy rất là nhiều.
Hiện trên thị trường xuất hiện một số loại thực phẩm chức năng có tác dụng bù nước điện giải được quảng cáo tốt hơn cả orezon thông thường.
Các ống dung dịch bù nước được giới thiệu thay thế orezon có thể có các chất phụ gia như tạo màu, mùi vị cho trẻ dễ uống.
Nhưng không được sản xuất theo tiêu chuẩn của thuốc.
Để dùng orezon an toàn cho trẻ, phụ huynh cần mua đúng loại được bác sĩ kê đơn.
Đặc biệt là phải pha đúng tỷ lệ để không bị rối loạn điện giải gây nguy hiểm cho trẻ.